Trung Quốc vẫn luôn là thị trường xuất khẩu lớn của nước ta.
Trong bối cảnh tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Các cơ quan chức năng Trung Quốc đã thực hiện nhiều biện pháp kiểm soát nghiêm ngặt dịch bệnh.
Trước tình trạng ùn ứ nông sản, phía Trung Quốc đã thông quan một số cửa khẩu.
Kết hợp cùng các giải pháp đơn giản hóa thủ tục kiểm tra đối với hàng nông sản.
Và phân luồng hàng hóa sang các cửa khẩu khác.
Trong bối cảnh thương mại toàn cầu và các nước xung quanh đều bị sụt giảm.
Thì thương mại hai chiều của hai nước tăng 6,9.
Riêng xuất khẩu của Việt Nam sang Trung Quốc tăng 22,8% trong quý I năm 2023.
Đây được xem là nỗ lực thống nhất và cố gắng của hai bên trong tháo gỡ khó khăn.
Để đẩy mạnh thương mại chính ngạch cùng trao đổi thương mại qua biên giới do ảnh hưởng của COVID-19. Rõ ràng là nếu như chúng ta có được những cái mô hình và những cái phương thức tổ chức tốt trong hoạt động xuất khẩu và phát triển thị trường thì chắc chắn là chúng ta sẽ giảm thiểu được bớt những.
Tuy nhiên, tình trạng ùn ứ tại khu vực biên giới Việt Trung vẫn đang là vấn đề cần được giải quyết.
Để có thể tiêu thụ hàng hóa Việt Nam sang nước bạn.
Tổng số xe xuất nhập khẩu thống kê được trong ngày 20 tháng 4 năm 2020.
Gồm 842 xe xuất khẩu, 884 xe nhập khẩu, tổng số xe tồn gồm 1.718 xe.
Bộ Công Thương Việt Nam cùng với Bộ Thương mại Trung Quốc và Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Sẽ xây dựng một cái đề án để tạo ra cái sự kết nối của các cái doanh nghiệp nhập khẩu và phân phối của Trung Quốc.
Với các doanh nghiệp xuất khẩu và cái vùng sản xuất của Việt Nam.
Để tổ chức đào tạo tập huấn cũng như là tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp hai bên tổ chức trong cái khâu kết nối.
Và cũng như là thực hiện các hoạt động về đăng ký và truy xuất nguồn gốc.
Và như vậy thì cho dù đó là hoạt động thương mại tiểu ngạch.
Thì các cái sản phẩm chất lượng của Việt Nam sẽ được nâng cấp và nâng cao hơn nữa và đảm bảo cái năng lực cạnh tranh.
Và xây dựng được cái thương hiệu.
Và đồng thời tạo sự bền vững trong các chuỗi cung ứng mà sau này chúng ta còn có điều kiện phát triển.
Thời gian làm thủ tục thông quan buổi sáng bắt đầu từ 8 giờ cho đến 11 giờ.
Buổi chiều từ 12 giờ cho đến 16 giờ giờ Việt Nam.
Hoạt động thông quan tại khu vực trên vào ngày nghỉ cuối tuần cũng được nối lại.
Bên cạnh đó, phía Trung Quốc cũng đề xuất thêm một số giải pháp khác.
Như đơn giản hóa thủ tục kiểm tra đối với hàng nông sản.
Phân luồng hàng hóa sang các cửa khẩu khác.
Và tăng cường nhập khẩu hàng nông sản qua cửa khẩu đường sắt Bằng Tường, Đồng Đăng.